Sáng nay ngày 25 tháng 3, tại tỉnh Trà Vinh, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã trao bằng công nhận của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với huyện Tiểu Cần và thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Huyện Tiểu Cần và thị xã Duyên Hải là hai địa phương đầu tiên được trao bằng công nhận nông thôn mới tại tỉnh Trà Vinh.
Huyện Tiểu Cần có 9 trên 9 xã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 6 trên 9 xã được công nhận giai đoạn 2011-2015 và 3 trên 9 xã được công nhận giai đoạn 2015-2020.
Hiện nay các xã đã tập trung nâng cao chất lượng đạt đúng theo quy định.
Đối với thị xã Duyên Hải, đến nay có 5 trên 5 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có 4 trên 5 xã được công nhận giai đoạn 2011-2020, 1 trên 5 xã được công nhận giai đoạn 2021.
Trên 5 xã đã tập trung nâng cao chất lượng và đạt 19 trên 19 tiêu chí.
Cũng trong buổi làm việc, dưới sự chứng kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Cũng như lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương, các doanh nghiệp, ngân hàng đã trao tặng tỉnh Trà Vinh.
Trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, Tổng công ty Công nghiệp xi măng Việt Nam và Công ty Cổ phần xi măng Vicem Hà Tiên.
Trao tặng 3.000 tấn xi măng cho tỉnh Trà Vinh.